Huyện ủy Lạc Sơn đã chỉ đạo các cấp ủy chính quyền tập trung thực hiện tốt hai nhiệm vụ chính.
Đó là gây dựng các mô hình sinh kế và thiết lập những liên kết giữa doanh nghiệp và địa phương.
Hai nhiệm vụ này là hai nhiệm vụ chính của các dự án giảm nghèo.
Và được triển khai chủ yếu ở 8 xã đặc biệt khó khăn của huyện.
Tập trung lớn vào các vấn đề sinh kế.
Thứ nhất là vấn đề sinh kế mà qua đó để chắt lọc những cái giai đoạn trước.
Những cái mô hình kinh tế mà đã phát triển tốt.
Mang lại hiệu quả cao cho các hộ dân.
Và trong đó là gắn kết giữa doanh nghiệp với lại các nhà nông, nhà dân.
Với lại bên dự án cũng như là sự chỉ đạo vào cuộc của các cơ quan ban ngành.
Tuyên truyền vận động để cho các cái hộ tham gia.
Các mô hình sinh kế chính là một nhóm các hộ dân có cùng nhu cầu triển khai một lĩnh vực như.
Chăn nuôi, trồng trọt, tiểu thủ công nghiệp.
Sau khi được thành lập sẽ được hỗ trợ về nhiều mặt để xây dựng mô hình phát triển tập trung như.
Nuôi lợn dê sinh sản, nuôi ong lấy mật, trồng mía tím, trồng gừng.
Hàng năm thì là ban phát triển xã thì có triển khai họp xóm để lựa chọn những cái nhóm có sở thích chăn nuôi trồng trọt.
Trong quá trình lựa chọn nhóm cùng sở thích thì là xã cũng ưu tiên những hộ nghèo, hộ cận nghèo có nhu cầu.
Sau khi được phê duyệt thì là mỗi một hộ trong.
Cái nhóm thì là hỗ trợ không được quá 10 đến 15 triệu.
Và một nhóm thì là mức hỗ trợ là 150 đến 300 triệu.
Với sự hỗ trợ tuy không phải là quá nhiều cho những mô hình làm kinh tế của người dân.
Nhưng nó đã trở thành một sức bật quan trọng giúp cho người dân bắt đầu phát triển từ con số.
Không chỉ hỗ trợ tiền bạc, ban quản lý dự án sẽ hướng dẫn người dân sử dụng tiền hỗ trợ một cách hiệu quả nhất.
Dự án trước khi được giao con giống thì bên.
Để mở lớp tập huấn xong là hỗ trợ với tiền làm hỗ trợ trong làm chuồng trại.
Xong là mới lấy con giống về.
Dự án này tác động rất tốt với cuộc sống gia đình tôi, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Ngoài việc tạo nên các mô hình sinh kế cho người dân.
Dự án giảm nghèo đã xây dựng mô hình liên kết giữa doanh nghiệp và người dân.
Tạo nên hệ thống cung cầu hoàn chỉnh.
Điển hình như cây mía đường.
Một cây trồng chủ lực.
Trên địa bàn huyện Lạc Sơn.
Và chính như thế mà Lạc Sơn hiện nay đã trở thành vùng cung cấp nguyên liệu tập trung cho nhà máy đường Hòa Bình.
Việc được nhà máy đường bao tiêu sản phẩm giúp ổn định và nâng cao thu nhập cho bà con nhân dân.
Được nhà máy thu mua này được hơn nhiều, có lợi hơn nhiều.
Bây giờ mình cũng chả lo nữa.
Bán ra ngoài thì chả biết được, lúc thì giá, lúc thì họ cũng cho tiền họ lúc không.
Sợ quá dân ấy, cả biết làm nào được cái dự án này thì cảm ơn.
Không chỉ phát triển các mô hình giúp bà con.
Xóa đói giảm nghèo, dự án giảm nghèo cũng đã có các chương trình xây dựng cơ sở hạ tầng.
Để giúp cho các xã đặc biệt khó khăn có được nền tảng hạ tầng căn bản để có động lực thoát nghèo.
Dự án giảm nghèo này phải nói là đem lại hiệu quả rất lớn.
Đặc biệt là cái bộ mặt nông thôn, đặc biệt là nơi những dân khó khăn như chúng tôi này.
Có dự án này thì hỗ trợ trong giải quyết hệ thống giao thông.
Thứ nhất là giao thông. Từ cái chỗ năm 2016 là 27% tỷ lệ hộ nghèo.
Và đến năm 2016, 17 này là.
Còn khoảng độ là thì hiện nay là còn dưới 20%.
Và chúng tôi phấn đấu cuối năm 2017 là dưới khoảng độ là tầm 10% để đạt tỷ lệ nghèo.
Trong tổng khung là về nông thôn mới.
Từ năm 2016 đến nay, đã có thêm hơn 400 tiểu dự án giảm nghèo được cấp vốn.
Với số vốn khoảng 24 tỷ đồng.
Với sự tiếp sức đắc lực của các mô hình sinh kế, dự án giảm nghèo.
Cuộc sống của người dân ở Lạc Sơn đã có nhiều cải thiện.
Thu nhập bình quân đầu người tăng đều hàng năm.
Qua các năm của các xã đã có bước chuyển biến rõ nét.
Năm 2010, thu nhập bình quân đầu người của Lạc Sơn đạt trên 7 triệu đồng một người một năm.
Đến nay tăng lên sấp xỉ 18 triệu đồng một người một năm.
Những con số đó cho thấy mô hình sinh kế đã phát huy tác dụng tốt.
Và là một cách giảm nghèo hiệu quả của huyện Lạc Sơn.